Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm hai nghìn ba mươi.
Và kế hoạch sử dụng đất kỳ cuối giai đoạn 2016-2020 thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng sẽ có hơn 67.500 ha đất nông nghiệp.
Hơn 60.000 ha đất phi nông nghiệp, còn lại là đất khu công nghệ cao, đất đô thị.
Việc tổ chức thực hiện điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất gồm ra soát điều chỉnh quy hoạch.
Kế hoạch của các ngành, lĩnh vực có sử dụng đất, thống nhất với điều chỉnh quy hoạch.
Kế hoạch sử dụng đất kỳ cuối của thành phố.
Việc tổ chức thực hiện điều chỉnh phải thống nhất, chặt chẽ, đáp ứng quỹ đất cho mục đích quốc phòng.
An ninh, phục vụ lợi ích quốc gia, công cộng, an ninh lương thực và bảo vệ môi trường trên địa bàn thành phố.
Tổ chức quản lý giám sát chặt chẽ quỹ đất được quy hoạch, phát triển đô thị.
Khu công nghiệp, cụm công nghiệp, đất cơ sở sản xuất, kinh doanh phi nông nghiệp.
Đồng thời tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra việc quản lý, sử dụng đất đai nhằm ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Các vi phạm trong thực hiện quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, sử dụng đất sai mục đích theo quy định của pháp luật.